và sau đây là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ là 26 cho đến 32 độ.
Và sau đây là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.